chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Đại diện mạng xã hội này cho biết trang web của họ có chính sách chung cho tất cả các video. Nếu cảm thấy không phù hợp, người dùng có thể thông báo gỡ bỏ. Đây phải chăng là một tuyên bố rũ bỏ trách nhiệm?
Chương trình hôm nay giới thiệu bài Vì sự lành mạnh của không gian mạng của tác giả Hải Bằng. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
tháng mười năm hai nghìn sáu tập đoàn google chính thức mua lại mạng xã hội
Tập đoàn Google chính thức mua lại mạng xã hội điện tử có chức năng đăng tải, chia sẻ video YouTube.
Hợp đồng mua bán diễn ra trong bối cảnh YouTube đang đứng trước nguy cơ bị nhiều cá nhân, tập đoàn lớn kiện tụng vì những video, hình ảnh vi phạm bản quyền, mang nội dung khiêu dâm, bạo lực, chứa mã độc.
Google được cho là cứu tinh của YouTube vì với tiềm lực kinh tế mạnh mẽ và đội ngũ quản trị mạng trình độ cao, Google đủ khả năng biến website này thành một kênh video lành mạnh và thân thiện với người dùng Internet.
Không chỉ thuật toán của YouTube thường xuyên gợi ý người sử dụng nhấn vào video chứa nội dung bạo lực, khiêu dâm, vi phạm bản quyền.
Mà quản trị mạng của YouTube dường như cũng thường làm ngơ trước kiến nghị của người dùng khi họ phản hồi về video chứa nội dung xấu bằng hệ thống trả lời tự động.
Các vụ việc từ trước đến nay cho thấy YouTube chỉ vào cuộc khi mọi sự trở nên nghiêm trọng, thu hút mối quan tâm của báo chí và có sự can thiệp từ các cơ quan pháp luật.
Trên thế giới.
Chính sách quản lý thiếu trách nhiệm của YouTube đã nhiều lần bị các tờ báo uy tín và thành viên mạng xã hội này lên án, chỉ trích.
Ngày 12 tháng 1 năm 2017, tờ Độc lập của Anh đưa tin một cô bé ở Georgia, Mỹ đã tự tử trong một video phát trực tiếp.
Đoạn video thương tâm có độ dài 42 phút nhanh chóng được đưa lên YouTube và Facebook.
Chỉ được gỡ sau khi đã thu hút hàng chục nghìn lượt xem và cảnh sát địa phương không thể ngăn được hàng triệu lượt xem đoạn phim này trên thế giới.
Vấn đề cần quan tâm là, bất chấp nỗ lực của cảnh sát và gia đình nạn nhân, YouTube và Facebook chỉ xóa bỏ video sau khi tờ Độc Lập liên hệ với họ.
Mới đây, ngày 13 tháng 2 năm 2017, nhiều tờ báo trên thế giới đưa tin YouTube Red, kênh YouTube trả phí của Google.
Hãng Walt Disney đã hủy hợp đồng hạn chế từ khóa tìm kiếm, cắt giảm quảng cáo với PewDiePie của Zuckerberg.
Người Thụy Điển sau các phát ngôn, hình ảnh có nội dung phân biệt chủng tộc, ủng hộ phát xít, xuyên tạc kinh thánh.
Kênh YouTube của Unkebeck là một trong những kênh phát triển nhanh nhất YouTube, tính đến ngày 31 tháng 1 năm 2017 đã có 58.832.238 người đăng ký.
Hành động này nhận được sự ủng hộ của phần đông cộng đồng mạng khi họ đã quá mệt mỏi với những video nhảm nhí, phản cảm của PewDiePie.
Thậm chí có người còn mong PewDiePie sẽ xóa kênh video chính thức như lời hứa của anh ta vào cuối năm 2016 khi đạt cột mốc 50 triệu người theo dõi.
Song đó chỉ là một cách thức YouTube đưa ra để xoa dịu dư luận, khéo léo đưa PewDiePie khỏi tai tiếng.
kênh youtube của unkebeck là một trong những kênh phát triển nhanh nhất youtube tính đến ngày ba mươi một tháng một năm hai nghìn mười bảy đã có năm mươi tám tám trăm ba mươi hai hai trăm ba mươi tám người đăng ký
Trước khi giọt nước làm tràn ly, PewDiePie đã đăng 9 video khác liên quan chủ đề Đức Quốc xã, phân biệt chủng tộc, nhưng không hề bị YouTube thổi còi.
Nhiều nhà bình luận cho rằng, động thái muộn màng của YouTube chỉ được thực hiện sau khi đại diện mạng xã hội này không thể trả lời được chất vấn của tờ tạp chí Phố Wall.
Vậy còn PewDiePie, như mọi thường lệ, anh ta vẫn tiếp tục đăng tải các video lố lăng, than thở rằng.
Nhiều tờ báo cố tình nghiêm trọng hóa trò đùa của mình.
Với nguồn thu từ các video khoảng 12 triệu đô la Mỹ trong năm 2015, có lẽ mọi vi phạm của PewDiePie chỉ thật sự dừng lại khi YouTube cấm cửa vĩnh viễn anh ta mà thôi.
Nhưng YouTube đã không làm điều đó.
Thực tế cho thấy, sự quản lý lỏng lẻo của YouTube nói riêng và các trang chia sẻ mạng xã hội khác mà điển hình là Facebook.
Xuất phát từ nguồn lợi nhuận khổng lồ họ nhận được.
Dù đó có thể là hành vi phi pháp.
Tháng 7 năm 2016, gia đình của 5 người Mỹ thiệt mạng tại bờ Tây Jerusalem.
Sau vụ tiến công của Hamas đã đưa yêu cầu Facebook bồi thường 1 tỷ đô la Mỹ.
Vì mạng xã hội này tạo điều kiện cho những kẻ khát máu tuyển lực lượng, chia sẻ thông tin khủng bố.
Đáp lại đơn khiếu kiện, Facebook lập luận rằng.
Họ chỉ là một trang trung gian có những tiêu chuẩn cộng đồng.
Người dùng có quyền khiếu nại hành vi bị cho là nghiêm trọng.
Trong khi đó, một thành viên của Hamas còn chế giễu luật sư và gia đình các nạn nhân khi tuyên bố.
Việc kiện Facebook cho thấy chính sách của Mỹ đang chống lại sự tự do của ngôn luận và báo chí.
Một điều đáng buồn khác là trong khi hàng triệu video, hình ảnh xấu vẫn lan truyền trên Facebook.
Hệ thống kiểm duyệt của mạng xã hội này còn khiến dư luận công phẫn hơn vì xóa nhầm cả thông tin sạch.
Tháng 9 năm 2016, Thủ tướng Na Uy Solberg đã khiếu nại Facebook sau khi mạng xã hội này xóa bức ảnh em bé Nepal nổi tiếng trên trang cá nhân của bà.
Ngày 5 tháng 1 năm 2017, CNN đưa tin Facebook xóa bỏ hình ảnh bức tượng thần Neptune tại thành phố Bologna, Italia.
Từ thế kỷ 17 khi cho rằng đây là nội dung khiêu dâm.
Thực tế, YouTube hay Facebook hoàn toàn có thể chặn đứng nguồn thông tin sai lạc.
Nội dung bạo lực, khiêu dâm trên mạng xã hội của họ bằng các điều chỉnh thuật toán, tăng cường bộ lọc ngôn ngữ và hình ảnh.
Nhưng xem ra họ lại không muốn thực hiện điều đó.
Trong bài, Facebook sẽ không chặn bỏ các thông tin sai lạc vì họ không việc gì phải làm thế.
Trên tờ Người Bảo vệ ngày 15 tháng 11 năm 2016, giáo sư Schuki bình luận rằng.
Chẳng bao giờ có chuyện Facebook chặn những dòng chia sẻ của người dùng.
Nó đi ngược với ý tưởng cốt lõi của mạng xã hội này.
Nhiều người thích buôn chuyện giả dối mà họ tin tưởng đang diễn ra trên thế giới.
Công việc kinh doanh của Facebook chỉ là chia sẻ các thông tin mà những người ấy quan tâm.
Thay vì hướng tới một không gian ảo nhưng an toàn và lành mạnh.
Những năm qua, các trang mạng xã hội sẵn sàng chi hàng tỷ đô la Mỹ.
Vì mục đích thu hút lượng người truy cập để thu lợi nhuận.
Qua các thương vụ của Google, có thể thấy.
Một kết quả đáng ngạc nhiên.
trong giai đoạn hai nghìn một hai nghìn mười bảy
Tập đoàn này chỉ mua 7 công ty an ninh mạng trên tổng số hàng trăm thương vụ đình đám.
Facebook cũng chỉ mua lại hai công ty trong số 61 công ty kinh doanh.
Liên quan đến vấn đề an ninh, bảo mật.
Với đầu tư nghèo nàn cho an ninh mạng.
Cùng chính sách quản lý lỏng lẻo như vậy.
Bất kỳ người dùng mạng xã hội nào cũng có thể trở thành con mồi ngon của tin tặc.
Của những kẻ dựng chuyện nạn ăn.
Cắp bản quyền, xâm hại hình ảnh cá nhân.
Cũng do chính sách kinh doanh như vậy.
Nhiều người sử dụng trên thế giới đã và đang từ bỏ YouTube, Facebook.
Để chuyển sang các mạng xã hội khác đáng tin cậy hơn.
Trong khi đó, YouTube cũng đã vấp phải sự cạnh tranh mạnh mẽ của các mạng xã hội.
Khi chức năng chia sẻ, đăng tải và trực tuyến video.
Không còn là sân chơi độc quyền của trang web này.
Vì thế, sự độc tôn của Facebook và YouTube.
Khó có thể duy trì trong những năm tới.
Như nhận định chung của nhiều chuyên gia về mạng xã hội.
Kể từ khi thông tư 38 của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Quy định chi tiết về việc cung cấp thông tin công cộng qua biên giới.
Có hiệu lực từ ngày 15 tháng 2 năm 2000.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin điện tử.
Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã có lịch làm việc với nhiều nhà cung cấp nước ngoài.
Các dịch vụ mạng xã hội khác.
Để có biện pháp phát triển không gian mạng lành mạnh, bảo.
Điều này cho thấy tinh thần hợp tác cùng phát triển của Việt Nam.
Với các tập đoàn đại chúng lớn trên thế giới.
Tuy nhiên, đây cũng là thời điểm YouTube, Google.
Cần xem lại chính sách, phương pháp làm việc của họ.
Nếu không muốn bị người dùng tẩy chay.
Cũng như phải đối diện biện pháp xử lý nghiêm khắc.
Từ cơ quan chức năng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Vì sự lành mạnh của không gian mạng.
Của tác giả Hải Bằng.
Bài đăng trên báo Nhân Dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.